Dư luận cán bộ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phấn khởi và đánh giá rất cao những kết quả đã đạt được trong kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Về việc bầu và phê chuẩn các chức danh chủ chốt lãnh đạo Đảng và Nhà nước nhiệm kỳ hai nghìn.
Cử tri mong muốn các đồng chí vừa được Quốc hội bầu và phê chuẩn phải giữ đúng lời hứa trước Đảng, trước nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với lý tưởng cách mạng của Đảng, vì hạnh phúc của nhân dân.
Phấn đấu xây dựng một nước Việt Nam giàu mạnh. Chúng ta thực hiện được một cái cơ cấu nhân sự theo đúng tinh thần đổi mới và chọn đúng người, giao đúng việc, và tất cả những đồng chí mà đứng đầu trên các cương vị nhà nước, người dân chúng tôi vô cùng phấn khởi vì Đảng và nhà nước.
Đã giao được đúng trọng trách của những người có đức có tài. Đồng thời, cử tri Thành phố Hồ Chí Minh cũng kiến nghị với các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước phải có các biện pháp hiệu quả hơn.
Trong việc đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, đem lại niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Tôi tham gia hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ. Trải qua một thời kỳ 30 năm chiến tranh và 30 năm đổi mới.
Đến bây giờ tôi cảm thấy rất hạnh phúc. Là bây giờ đất nước đã được độc lập, tự do và hạnh phúc.
Mà nhiệm kỳ Quốc hội lần này bầu ra các đồng chí.
Lãnh đạo cao cấp của Đảng và Nhà nước, của Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ.
Nói chung là cử tri chúng tôi rất tin tưởng cái thế hệ này nhất định sẽ làm nên một cái đổi mới quan trọng cho đất nước.
Qua cái bầu cử vừa qua của Hội đồng nhân các cấp và cũng như đại biểu Quốc hội và đã chuẩn bị là thành lập lại cơ cấu của nhà nước.
Thì thấy là nhân dân đều tin tưởng vào sự điều hành.
Của các vị vừa được đắc cử và cũng mong làm sao là các vị thực hiện tốt về vấn đề bảo vệ lãnh thổ chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Và nhất là hiện nay là chúng ta tuyệt đối phải chống cái nạn tham nhũng để đưa đất nước chúng ta phồn vinh.
Bên cạnh đó, trên lĩnh vực phát triển kinh tế, tranh thủ mọi thời cơ, vận dụng sáng tạo các điều kiện kinh tế của đất nước.
Để thực hiện Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương TPP, tăng cường kiểm soát thực phẩm bẩn.
thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ để bảo vệ sức khỏe cho người dân